Thêm một thông tin vui nữa đến với bà con nông dân.
Theo Thương vụ Việt Nam tại Australia, Bộ Nông nghiệp nước này đã chính thức công bố.
Các điều kiện nhập khẩu quả nhãn tươi từ Việt Nam.
Điều này đồng nghĩa với việc quả nhãn tươi Việt Nam đã được phép xuất khẩu sang Australia.
Sau vải, xoài và thanh long, đây là trái cây thứ tư của Việt Nam được phép xuất khẩu sang Australia.
Tuy nhiên, trước khi nhập khẩu vào Australia, doanh nghiệp nhập khẩu cần đăng ký giấy phép hợp lệ.
Do Bộ Nông nghiệp Australia cấp.
Nếu nhà nhập khẩu biết được các thông tin cung cấp là không chính xác hoặc còn thiếu.
Thì cần thông báo và bổ sung thông tin cho giám đốc cơ quan an toàn sinh học.
Trước khi xuất khẩu, quả nhãn phải có nguồn gốc, sản xuất và xuất khẩu theo quy trình cần thiết.
Để duy trì và xác minh tình trạng kiểm dịch thực vật và phải trải qua các biện pháp quản lý rủi ro bắt buộc.